Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an khẳng định, trong những ngày này, việc kiểm tra nồng độ cồn vẫn sẽ được duy trì nghiêm túc.
Đặc biệt, các cán bộ chiến sĩ đều được phổ biến tuân thủ nghiêm ngặt quy trình kiểm tra theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Điều này sẽ giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona và khiến các lái xe yên tâm hơn.

đặc biệt các cán bộ chiến sĩ đều được phổ biến tuân thủ nghiêm đường hô hấp cấp do trụng mới của virus corona và khiến các lái xe yên tâm hơn
Bên cạnh đó, tại các điểm dừng xe kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ phát khẩu trang miễn phí.
Lực lượng chức năng ghi nhận sau một thời gian Nghị định 100 đi vào cuộc sống đã thực sự đem lại hiệu quả tích cực, kéo giảm những mặt tiêu cực.
Đặc biệt là từng bước làm thay đổi thói quen sử dụng rượu bia và ý thức chấp hành pháp luật của nhiều người dân.